Đặc biệt là về tốc độ dữ liệu trên mạng di động. Cuộc đua 4G đang bước vào giai đoạn nước rút.
Đòi hỏi các nhà mạng khẩn trương hoàn tất thử nghiệm nhằm rút ngắn khoảng cách giữa thực tế và lý thuyết.
Trước khi mở rộng vùng phủ sóng 4G ra các địa phương khác.